Trước việc xuất hiện ổ dịch cúm AH1N1 và đã có một người tử vong, UBND tỉnh Kon Tum đã có công văn yêu cầu Sở Y tế, UBND 10 huyện, thành phố của tỉnh triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Theo đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Con Tum yêu cầu Sở Y tế tăng cường giám sát chặt chẽ tình hình dịch bệnh cúm AH1N1 trên địa bàn tỉnh.
Chỉ đạo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật chủ động phối hợp với Trung tâm Y tế huyện, thành phố, các cơ sở khám chữa bệnh, xây dựng phương án.
Chuẩn bị sẵn sàng đầy đủ các khu cách ly, tuyệt đối không được để lây nhiễm chéo, hỗ trợ kinh phí cho công tác phòng chống cúm AH1N1.
Cung cấp thông tin tình hình dịch bệnh đầy đủ, chính xác để người dân được biết và chủ động phòng chống.
Các địa phương tăng cường giám sát, phát hiện các trường hợp mắc bệnh để khoanh vùng, xử lý kịp thời, phối hợp với ngành y tế triển khai, bảo đảm các biện pháp để khống chế dịch bệnh.